Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động lực lượng hóa học quân khu khẩn trương phun hóa chất khử trùng tại các vùng tâm dịch.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động xe tẩy đa năng cùng cán bộ chiến sĩ lực lượng hóa học phối hợp với lực lượng tại chỗ.
Gồm Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh tiến hành tổ chức phun khử khuẩn tại các xã Thạch Long, thị trấn Thạch Hà, huyện Thạch Hà.
Tất cả các khu dân cư, các bệnh viện, khu chợ, khu tập trung đông người và các trục đường giao thông đều được phun khử khuẩn.
Sau 12 ngày, Hà Tĩnh không ghi nhận trường hợp mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Thì cho đến ngày 28 tháng 6, dịch bệnh đã tái bùng phát trở lại tại xã Thạch Long, huyện Thạch Hà.
Và số lượng ca nhiễm tăng một cách đột biến.
Như vậy là từ ngày 28 tháng 6 cho đến nay, Hà Tĩnh đã ghi nhận thêm 19 bệnh nhân COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc từ ngày bốn tháng 6 cho đến nay là 110 ca.